Liên quan đến việc triệt xóa tụ điểm đánh bạc xảy ra tại xã Phi Thông, thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Rạch Giá sáng ngày hôm nay cho biết đang củng cố hồ sơ khởi tố vụ án tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Đồng thời đã ra quyết định tạm giữ hình sự 4 đối tượng có liên quan.
Trước đó vào chiều ngày 8 tháng 12 tại xã Phi Thông, thành phố Rạch Giá, lực lượng công an đã tiến hành bắt quả tang tụ điểm đánh bạc.
Với hình thức chơi bài ngầu hầm năm lá ăn tiền.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã tạm giữ 22 người, 6 bộ bài tây, gần 100 triệu đồng và nhiều tăng vật khác có liên quan.
Tụ điểm đánh bạc này do Danh Xăng đứng ra tổ chức và thu tiền sâu.
Sau khi bị bắt giữ, qua xét nghiệm nhanh trong tổng số 22 người thì 5 người cho kết quả dương tính với COVID-19.
Hiện công an thành phố Rạch Giá đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Danh Xăng, Danh Thị Lệ Thủy, Danh Thị Mỹ và Lương Thị Oanh.
Về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc và tiếp tục củng cố hồ sơ.
Các đối tượng còn lại theo quy định.